Câu lạc bộ Go Green Hành trình xanh đã tổ chức rất nhiều sự kiện độc đáo nhằm lan tỏa lối sống xanh.
Và nâng cao nhận thức bảo vệ môi trường đến với nhiều người hơn.
Mới đây, chương trình Hà Nội 30 phố thị đã lần đầu tiên được câu lạc bộ Go Green tổ chức.
Với mong muốn hồi sinh những món đồ cũ, giúp nhiều người hiểu hơn về hoạt động tái chế.
Hay sử dụng những sản phẩm tái chế, hạn chế rác thải ra môi trường.
Đây cũng là nội dung trong chuyên mục Sống xanh ngày hôm nay.
Hà Nội 30 Phố Thị được ban tổ chức thực hiện theo ý tưởng phố cổ Hà Nội.
Với một không gian xanh của các hoạt động môi trường mang đến cảm giác vừa quen vừa lạ.
Không gian chính của sự kiện là khu vực đổi đồ với rất nhiều đồ đạc được tập trung.
Để các bạn có thể mang đổi cho nhau, để người khác có thể tái sử dụng món đồ của mình.
Và mình có thể tìm được cho bản thân những món đồ cần thiết khác.
Đây là hoạt động rất thiết thực, tránh lãng phí những đồ vật còn có giá trị sử dụng.
Và hơn hết là để hạn chế những vật thải ra môi trường.
Thu hút sự chú ý của nhiều bạn trẻ nhất là khu vực làm xà phòng thiên nhiên.
Tại đây, các bạn đã được chính các thành viên của câu lạc bộ Go Green hướng dẫn.
Để tự tay làm nên những bánh xà phòng thiên nhiên thân thiện với môi trường.
Những chất tẩy rửa từ những vật dụng như xà phòng hay nước rửa bát.
Mà chúng ta vẫn sử dụng hàng ngày khi thải ra môi trường với một lượng lớn.
Sẽ gây hại cho đất hay nguồn nước.
Chính vì vậy, nếu mỗi người chúng ta thay đổi một chút.
Sử dụng những sản phẩm thiên nhiên như thế này.
Có nghĩa là chính mỗi người đã góp phần vào việc hạn chế suy giảm chất lượng môi trường.
Bản thân em thấy thì có những sự kiện như này.
Thì nó sẽ phần nào tác động đến nhận thức của các bạn trẻ.
Về việc là sử dụng những vật liệu xanh hay là về để cho một cuộc sống xanh.
Ít nhất là trong ngày hôm nay thì khi mà mọi người đến đây.
Thì đã phần nào mà trước hết là tham quan.
Thứ hai là họ có một cái trải nghiệm thú vị.
Một trong những khu phố của Hà Nội 30 Phú Thị.
Là khu phố xanh với rất nhiều sản phẩm thân thiện môi trường.
Đây cũng là khu vực giúp các bạn tham gia nhận thức được rõ nét hơn về tác dụng.
Khi mỗi người hướng tới lối sống xanh.
Thì môi trường cũng sẽ trở nên xanh sạch hơn.
Go Green cũng đã từng tổ chức rất nhiều các hoạt động.
Với giới trẻ và hình thức thì cũng rất là đa dạng khác nhau.
Ví dụ City Greener, trải nghiệm xanh này.
Thì có một cái mà bọn em cảm thấy rất tự hào.
Vì sau chương trình trải nghiệm xanh.
Thì một bạn học viên đã đem cái mô hình của bọn em đến.
Và lan tỏa chính cái mô hình đấy.
Để nhiều người xung quanh hơn biết được về cái lối sống xanh.
Và quan tâm hơn đến môi trường.
Thì ở cái chương trình này.
Thì bọn em cũng rất mong mỏi là cái mô hình.
Mô hình phiên chợ đổi đồ này.
Mọi người cũng hoàn toàn có thể tổ chức được.
Ở trường học này, ở lớp học.
Hay là các cơ quan của họ.
Thì họ có thể lan tỏa được cái mô hình này đến nhiều người hơn.
Trải qua hơn 10 năm hoạt động.
Câu lạc bộ Go Green đã rất nỗ lực.
Để mang khái niệm sống xanh đến gần hơn với nhiều người.
Bằng những hoạt động thực tiễn và lý thú.
Nhằm mục đích lớn nhất là tạo ra.
Và thúc đẩy những tác động tích cực.
Trong nhận thức và hành vi bảo vệ môi trường của mỗi người.
Quý vị thân mến, những hình ảnh về hoạt động vừa rồi.
Của câu lạc bộ Hành trình xanh.
Đã khép lại thời lượng của chương trình ngày hôm nay.
hẹn gặp lại